Trung tâm Văn hóa Thanh thiếu nhi tỉnh Con Tum đã phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Ban điều hành Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Con Tum tổ chức chương trình Vui Tết Trung Thu.
Cho gần 700 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang được nuôi dưỡng tại bốn cơ sở xã hội.
Là Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh, Mái ấm Vinh Sơn 1, Mái ấm Vinh Sơn 2 và các cháu thiếu nhi trại phong Đắc Kia.
Tại đêm hội, các em đã cùng nhau tham gia các trò chơi dân gian của tuổi thơ như ghép tranh.
Thi tìm hiểu về Tết Trung thu, thi tìm hiểu về luật giao thông đường bộ.
Được thưởng thức các tiết mục văn nghệ do các em tự diễn, được phá cỗ Trung thu và nhận quà.
Mừng được dự buổi Trung thu này, cháu mong sau này sẽ có một buổi Trung thu tiếp để chúng cháu còn dự buổi Trung thu, muốn xem múa lân, các anh chị múa lân, múa kể chuyện cổ tích Vầng Trăng.
Cháu mong sau này sẽ được một cái Trung thu thật là đầm ấm, hạnh phúc bên một mái nhà.
Về phía Quỹ Bảo trợ trẻ em tỉnh tổ chức tại tỉnh thì phối hợp với Trung tâm Thanh thiếu niên tỉnh.
Đã tổ chức cũng một chuỗi các hoạt động tại trung tâm tỉnh cho 4 cơ sở xã hội nằm trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời là hướng dẫn các huyện tổ chức.
Các cái hoạt động ở các huyện thì tổng trị giá cái quà mà tặng cho các em đặc biệt khó khăn vùng sâu.
Vùng xa nhân cái đợt Tết Trung thu, Quỹ bảo trợ trẻ em là trích ra một phần quỹ mà vận động được nhân cái tháng hành động.
Vì trẻ em là xuất ra khoảng tương đương khoảng 70 triệu đồng.
Cùng với việc tổ chức Trung thu cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại thành phố Kon Tum.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 9, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Kon Tum đã phối hợp với các địa phương.
Tổ chức vui Tết Trung thu và tặng 150 phần quà, mỗi phần quà trị giá gần 300.000 đồng cho trẻ em nghèo.
Khó khăn ở các xã vùng sâu vùng xa tại các huyện Ia H'Drai, huyện Con Rẫy, Con Plong.
Tại đêm hội Trung thu, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Kon Tum đã tặng 4 phần quà.
Mỗi phần quà trị giá 5 triệu đồng cho 4 cơ sở bảo trợ xã hội.